Để người dân đăng ký test nhanh, tránh tình trạng là tụ tập đông người làm nảy sinh nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Hưởng ứng cuộc phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 và lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, cùng truyền thống dân tộc tương thân tương ái.
Vào chiều ngày 1 tháng 4, tại trụ sở Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Quốc hội và Văn phòng Chính phủ.
Đã trao số tiền 1 tỷ 175 triệu đồng cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm góp phần cùng với cả nước phòng chống dịch COVID-19.
Hưởng ứng cuộc phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức và lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ.
Sau ít ngày triển khai.
Bốn văn phòng Trung ương đã nhận được sự đóng góp ủng hộ của cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động với quỹ ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Thiết thực đóng góp cho công cuộc phòng chống và đẩy lùi dịch covid mười chín.
Cụ thể, tập thể cán bộ công chức viên chức người lao động Văn phòng Trung ương Đảng.
Ủng hộ 420 triệu đồng. Văn phòng Quốc hội ủng hộ 400 triệu đồng.
Văn phòng Chính phủ ủng hộ 325 triệu đồng.
Văn phòng Chủ tịch nước ủng hộ 30 triệu đồng.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ông Nguyễn Hữu Dũng cảm ơn sự đóng góp ủng hộ.
Của các văn phòng trung ương, cho biết sẽ chuyển đến đúng địa chỉ, góp phần giảm thiểu khó khăn.
Trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19 đang ở giai đoạn quyết liệt cao điểm hiện nay.
Tính đến ngày 1 tháng 4, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã vận động.
Nhận được gần 700 tỷ đồng vào quỹ ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Toàn bộ số tiền mặt từ các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân ủng hộ.
Đã được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam báo cáo Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống dịch covid mười chín để bố trí mua các trang thiết bị ủng hộ các bệnh viện.
Cơ sở đang ngày đêm trên tuyến đầu chống dịch.
Đối với các hiện vật ủng hộ như lương thực, nước sắt khuẩn hay khẩu trang.
Được chuyển cho lực lượng quân đội, công an.
Lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội đã lập 30 điểm chốt ứng trực sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Trong phòng ngừa dịch bệnh COVID-19 trên các trục đường ra vào cửa ngõ thủ đô.
Để kiểm soát việc cách ly xã hội theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Vào sáng ngày hôm nay kiểm tra, động viên cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại một số điểm chốt.
Trung tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an tp Hà Nội ghi nhận và đánh giá cao.
Công tác sẵn sàng ứng trực của cán bộ chiến sĩ tại các chốt này.
Do mới triển khai từ chiều tối và đêm qua nên các chốt kiểm soát đều đang tiếp tục.
Được gia cố, tăng cường thêm các trang thiết bị.
Các lán trại giã chiến đều được đặt ở vị trí thuận lợi nhất cho công tác quản lý.
Giám sát kiểm tra, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ cũng như người dân.
Tại các chốt, Công an thành phố Hà Nội cùng với các đơn vị chức năng đảm bảo ứng trực 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Tại 30 điểm chốt này, các lực lượng sẽ phối hợp Sở Y tế thực hiện các nhiệm vụ.
Kiểm tra, dừng hoạt động xe buýt, xe taxi, xe ôm, xe công nghệ, xe khách liên tỉnh.
Đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông tại các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm các nội dung của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ thị 05 của thành phố, xử lý nghiêm các hành vi cố tình vi phạm theo quy định.
Và đặc biệt là xét nghiệm nhanh covid 19 đối với tất cả người và phương tiện di chuyển qua.
21 giờ đêm hôm qua chúng tôi được.
Triệu tập là ra đây thử cái chốt kiểm tra y tế ở đây.
Thế và nhiệm vụ thì đo thân nhiệt cho tất cả các cái khách hàng đi qua đây và phân loại.
Tức là mình điều tra, mình phân loại ra xem như thế nào, nếu có trường hợp nào cần phải xử lý y tế.
Hoặc là phải chuyển hoặc là phải lấy mẫu xét nghiệm thì chúng tôi sẽ tiến hành làm luôn.
Chốt này thì được thành lập từ bắt đầu thực hiện nhiệm vụ là từ 18 giờ chiều ngày hôm qua.
Chúng tôi phân ca là cứ 8 tiếng một ca.
Người dân thì cũng rất là chấp hành và rất là ủng hộ cái việc kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Và kiểm soát cái việc đi lại của người dân như thế này.
Hôm nay là ngày thứ hai thực hiện cách ly toàn xã hội.
Về cơ bản, người dân đều có ý thức chấp hành tốt, có việc cần thiết mới ra đường.
Dịch vẫn đang diễn biến khó lường, nhất là ở giai đoạn đặc biệt quan trọng này.
Vì vậy người dân cần chủ động chung tay, phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Thực hiện.
Nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng, hạn chế thấp nhất việc di chuyển.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, mệnh lệnh số 2 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thời điểm này, công an các đơn vị địa phương, đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Đang tiếp tục thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Vâng ạ, trong đó thì tập trung đó chính là rà soát người nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3.
Chưa qua cách ly.
Các trường hợp có nguy cơ lây nhiễm tiếp xúc với người bệnh, người qua lại ổ dịch.
Để có biện pháp theo dõi y tế và cách ly kịp thời.

cảnh sát khu vực có trách nhiệm với dân rất cao
Với người bệnh, người qua lại ổ dịch và các lao động của công ty Trường Sinh cư trú trên địa bàn. Qua đó xác định hơn 276 trường hợp để theo dõi y tế và cách ly kịp thời. Cảnh sát khu vực có trách nhiệm với dân rất cao, không phải trong phòng chống dịch mà cả kiểm soát mọi.
Động khác. Thì ngay vừa rồi là cảnh sát khu vực đã giữ cho dân một cái là phòng bởi những cái tội phạm.
Mà họ đến lừa đảo dân.
Cho nên dân rất tin tưởng ở cái chỗ mà trách nhiệm của cảnh sát khu vực.
Công an phường Phương Mai đã triển khai đồng bộ tất cả.
Các lực lượng và mũi chủ công chính là lực lượng cảnh sát khu vực rà từng hộ.
Để làm sao rà soát triệt để, không để bỏ sót bất cứ một trường hợp nào ở trên địa bàn.
Thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày.
Thời điểm này, lực lượng công an cơ sở vẫn tiếp tục ứng trực xuống địa bàn nắm bắt tình hình.
Khẩn trương giả soát thêm các trường hợp có nguy cơ lây nhiễm.
Kịp thời cách ly không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Kiểm tra tạm đình chỉ hoạt động tất cả các cơ sở kinh doanh không thiết yếu.
Đồng thời vận động tuyên truyền để người dân hiểu đầy đủ về quy định cách ly toàn xã hội.
Từ đó tuân thủ đúng và thực hiện nghiêm túc.
Ứng trực 100% quân số để làm nhiệm vụ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ thì cũng có những các cái khó khăn.
Tuy nhiên rằng là chúng tôi là lực lượng công an nhân dân xác định đi đầu và trong tất cả mọi công việc.
Để làm sao đảm bảo duy trì tốt cái lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn.
Cũng theo lực lượng công an phường thì thực hiện ngày đầu tiên cách ly toàn xã hội.
Tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn được đảm bảo, không có bất cứ một vụ việc nào phát sinh từ cơ sở.
Và người dân thì có ý thức rất là cao trong cái việc chấp hành.
Và chỉ có những cửa hàng phục vụ cái nhu cầu thiết yếu của người dân được mở cửa và hoạt động.
Có thể thấy rằng lực lượng công an tại các cơ sở thời điểm này vẫn đang tiếp tục thực hiện đầy đủ.
Các biện pháp cần thiết để phòng chống dịch hiệu quả, đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Thời gian qua, lực lượng công an xã chính quy được tăng cường.
Về địa bàn cũng đã phát huy được vai trò nòng cốt.
Cùng với y tế, chính quyền địa phương đáp ứng đầy đủ các yêu cầu rà soát các đối tượng có liên quan đến dịch COVID-19.
Bắt đầu từ tháng 12 năm 2019, lực lượng công an chính quy được tăng cường tại xã Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Ngay khi tăng cường về cơ sở, công tác quản lý nhân hộ khẩu đã được lực lượng công an thực hiện bài bản và cụ thể hơn.
Từng cán bộ chiến sĩ được phân công địa bàn tiến hành ra soát, nắm người nắm hộ.
Qua giả soát 40 nhân hộ khẩu ở trên địa bàn, công an xã đã nắm được đầy đủ những trường hợp người nước ngoài.
Người Việt Nam nhập cảnh từ vùng dịch, những trường hợp nhập cảnh chưa qua cách ly từ ngày 8 tháng 3.
Đa phần là công dân người ta đến đây để làm ăn sinh sống, ban ngày thì không có ở nhà.
Và anh em là tranh thủ buổi tối phải đi rà soát và kiểm tra lưu trú tạm trú để kịp thời nắm bắt được cái tình hình di biến động nhân khẩu hộ khẩu trên địa bàn xã.
Tại các xã trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự, tập trung các khu công nghiệp, các khu trung cư.
Việc ra soát đầy đủ các trường hợp nhập cảnh là rất khó khăn.
Do số nhân hộ khẩu tập trung lớn, thay đổi chỗ ở thường xuyên.
Lực lượng công an xã chính quy đã bám địa bàn gần như 24 trên 24.
Trong những ngày dịch Covid có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Để kịp thời ra soát những trường hợp nhập cảnh chưa qua cách ly.
Nếu để chậm trễ thì nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng lại càng tăng lên.

Và đặc biệt là người dân đều cảm nhận rất rõ cái vai trò của lực lượng công an xã.
Làm rất là tốt là cái cầu nối giữa công an tỉnh với cả địa bàn cơ sở.
Và chính vì vậy mà cái việc rà soát các cái đối tượng mà người dân mà thuộc cái diện cách ly.
Là lực lượng công an xã do có sự chỉ đạo xuyên suốt từ công an tỉnh trở xuống.
Các đồng chí vào cuộc rất là nhanh và rất là hiệu quả.
Thực hiện chỉ thị 16, nhiều địa phương đã tiến hành lập các chốt kiểm soát dịch covid 19.
Kiểm soát tất cả các phương tiện và kiểm tra y tế người di chuyển.
Giữa các tỉnh, các huyện, các xã.
Trong đó, lực lượng công an xã chính quy đã được giao nhiệm vụ là nòng cốt chủ trì trong việc kiểm tra này.
Đồng thời có những phương án cụ thể để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và mệnh lệnh 02 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an tại nhiều tỉnh thành trên cả nước đang tích cực rà soát các trường hợp.
Có nguy cơ lây nhiễm để có biện pháp cách ly và giám sát y tế, tránh lây lan trong cộng đồng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Hưng Yên. Khu cách ly, nơi mà bất cứ người dân nào cũng đều e sợ muốn tránh xa, đặc biệt là khi tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có những diễn biến.
Ngày một phức tạp như hiện nay. Họ cứ nghĩ rằng cái thứ nhất là đi cách ly là về thời gian, cái thứ hai là cũng lại gây mặc cảm với xã hội. Đấy, họ có một cái tư tưởng là không biết là có đúng hay không, nhưng cũng lại nằm trong chuyện cách ly thì lại có một cái tâm lý đấy, tâm lý riêng là ngại mặc cảm với xã hội, là như vậy là ông này có bị vướng, bị lây nhiễm Covid hay sao.
Dịch bệnh hay sao mà phải đi cách ly, phải nói là đánh giá là có hộ gia đình.
Là đã giấu, chưa khai báo kịp thời mà phải chờ đến cái lực lượng công an.
Và các cái lực lượng khác để rà soát phát hiện nhân dân và các hộ bên cạnh đó có trách nhiệm được khai báo.
Thì mới gọi là các chính quyền các cấp mới có thể biết phát hiện.
Chính vì tâm lý này mà hiện nay, công tác rà soát nắm rõ nhân hộ khẩu cư trú tạm trú.
Trên địa bàn đang là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an thành phố Hưng Yên.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Những ngày qua, lực lượng công an các phường xã trên địa bàn đã đến từng hộ gia đình.
Từng cơ sở lưu trú để ra soát, đồng thời tuyên truyền về những biện pháp phòng ngừa.
Cũng như khai báo cập nhật thông tin về tình trạng sức khỏe của các hộ gia đình.
Qua đó kịp thời phát hiện và yêu cầu can thiệp y tế đối với 15 trường hợp có nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Khi mà đi rà soát.
Đi tuyên truyền vận động thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động để cho các hộ gia đình.
Và đặc biệt là những cái trường hợp mà phải nằm trong diện cách ly.
Hiểu rõ về cái trách nhiệm của mình với cộng đồng.
Cũng như là thấy rằng việc đi cách ly tại các trung tâm là vừa để đảm bảo an toàn cho chính mình.
Cũng như là đảm bảo an toàn cho gia đình mình.
Cũng như là cho đảm bảo an toàn cho cộng đồng dân cư.
Trong nhiều trường hợp chúng tôi đi.
Kê khai đi từng nhà thì thực tế là cũng không phải lúc nào cũng gặp được người dân ở nhà.
Vì người ta cũng có rất nhiều công việc người ta làm.
Do vậy là cái lực lượng chúng tôi triển khai thì nhiều khi anh em phải đi làm cả những ngoài thời gian ngoài giờ hành chính.
Ví dụ như là chúng tôi tập trung vào các cái giờ ăn cơm.
Các cái giờ thời gian buổi tối thì người ta sẽ ở nhà nhiều hơn.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường thành lập hai tổ phản ứng nhanh.
Và các tổ phản ứng nhanh ở các khu phố để trong công tác phòng chống dịch.
Và khi phát hiện các trường hợp nghi nhiễm này.
Thì lực lượng công an chúng tôi cùng với lực lượng y tế sẽ xuống ngay các nhà cái trường hợp nghi nhiễm này.
Để khai thác thông tin, lấy lịch sử quá trình di chuyển, tiếp xúc của họ với những người khác.
Để chúng tôi kịp thời báo cáo và đề xuất các biện pháp khoanh vùng.
Cũng như là các biện pháp mà cách ly cái người nghi nhiễm đấy đến các trung tâm y tế.
Cũng như là cách ly khu vực sinh sống của họ đối với những khu vực xung quanh.
Để đảm bảo dịch bệnh không lan rộng ra cộng đồng.
Bên cạnh công tác giả soát địa bàn.
Lực lượng công an thành phố Hưng Yên cũng triển khai lực lượng tại tất cả các lối vào thành phố.
Các trung tâm cách ly, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trong và ngoài khu vực cách ly.
Đồng thời tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phát hiện xử lý kịp thời những đối tượng đăng tin tuyên truyền xuyên tạc.
Gây hoang mang trong nhân dân, đối tượng chống đối.
Không thực thi các quy định phòng chống dịch bệnh trong khu vực cách ly và ngoài cộng đồng.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Phượng sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm hai nghìn.
Nguyễn Thị Kim Phượng tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Theo sự chỉ đạo của một số đối tượng phản động trong tổ chức ở nước ngoài.
Phượng đã rủ dê câu móc được một số người tham gia vào tổ chức.
Đồng thời tiến hành trưng cầu dân ý được 159 người để bầu cho Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 23 tháng 3 năm 2020.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Thị Kim Phượng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phượng, lực lượng công an thu giữ 5 lá cờ ba sọc.
Cùng với nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Với hành vi giết người.
Y Trinh Bia, 18 tuổi, ở xã Ea Ktu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam 4 tháng.
Khoảng 17 h ngày 22 tháng 10 năm 2019, sau khi đi làm về.
Y Trinh cùng năm thanh niên khác ở cùng xã về nhà Y Mớc Adrung tổ chức ăn nhậu.
Trong đó có anh Ifa Enun.
Vì nghĩ Y Trinh nói xúc phạm mình nên Y Pha dùng tay tát vào mặt Y Trinh.
Bị đánh, Y Trinh liền chạy ra phía sau lấy một con dao.
Rồi lao ra chém hai nhát vào vùng đầu và tay của Ifa khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Ngay lúc này, mọi người xung quanh chạy vào can ngăn rồi đưa Y Pha đến bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch, rất may Y Pha đã được các bác sĩ cứu chữa kịp thời.
nên không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng bị thương tật ba mươi tám
38%. Hai đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vào chiều ngày 1 tháng 4 vừa.
Bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi nhận được thông tin về vụ cướp ngân hàng, công an Bình Sơn đã phát hiện.
Hai người khả nghi chạy xe máy từ hướng núi Thành di chuyển về Bình Sơn.
Nên lập tức bám theo. Hai người này đi từ núi Thành, sau đó đến xã Bình Thạnh, Bình Sơn.
Rồi đi lòng vòng khắp các xã thuộc địa bàn khu kinh tế Dung Quất.
Cuối cùng thì về thị trấn Châu Ổ, Bình Sơn.
Tại đây công an Bình Sơn ập vào kiểm tra phát hiện tăng vật nên mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi cướp ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh Núi Thành. Đến 19 giờ cùng ngày, hai đối tượng Nguyễn Thái Thành và Võ Hồng Quang đã bị bắt.
Công an Bình Sơn bước đầu đã thu về được số tiền 160 triệu đồng.
Qua tuần tra kiểm soát địa bàn, lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã phát hiện 30 công dân.
Nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam qua đường mòn lối mở biên giới.
Trong đó địa bàn đồn biên phòng Thông Thụ, huyện Quế Phong phát hiện 7 trường hợp.
Địa bàn đồn biên phòng Nhôn Mai, huyện Tương Dương.
Phát hiện 7 trường hợp và địa bàn đồn biên phòng Keng Du, huyện Kỳ Sơn phát hiện 16 trường hợp.
Tất cả các trường hợp công dân bị phát hiện nhập cảnh trái phép sẽ được đưa đi cách ly tập trung.
Tại các cơ sở cách ly, sau khi hết thời hạn cách ly sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào lúc 3 giờ sáng nay, khi đang thực hiện nhiệm vụ cách đảo Tây đảo Thổ Chu 10 hải lý.
Nhận được lệnh của Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng 4 Cảnh sát biển Việt Nam.
Về việc cứu nạn các ngư dân bị nạn.
Tàu cảnh sát biển 2002, hải đội 401, Bộ Tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Đã nhanh chóng cơ động cập cảng Thổ Chu đưa các nạn nhân về Phú Quốc an toàn.
Qua thông tin tiếp nhận ban đầu, có 5 nạn nhân trú tại An Giang và Kiên Giang.
Đang làm việc trên tàu thu mua cá Mộng Cầm Tiền Giang.
Mang số hiệu TG 93575 TS bị ngạt khí trong lúc vệ sinh khoang hầm máy của tàu.
Trong đó có 3 người bị thương nặng phải thở oxy.
Với tinh thần khẩn trương trách nhiệm, đến 8 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển hai.
Đã tiến hành vận chuyển các nạn nhân cập cảng hải đội 401.
Bàn giao cho Trung tâm Y tế Phú Quốc để tiếp tục điều trị. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ được phát sóng vào lúc 18 giờ hàng ngày trên ANTV. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải kết hợp cùng với Cảnh sát Giao thông Tp Hcm.
Đã tiến hành lập nhiều chốt chặn kiểm soát phương tiện lưu thông.
Tại nhiều khu vực cửa ngõ tp hcm ra vào các tỉnh lân cận.
Đây là biện pháp nhằm hạn chế ô tô chở khách lưu thông trong cao điểm chống dịch Covid-19.
Theo ghi nhận tại chốt chặn cơ ngõ phía đông tp hcm.
Trước khu du lịch Suối Tiên, quận Thủ Đức trong sáng ngày 2 tháng 4.
Có khá ít phương tiện lưu thông.
Cơ quan chức năng đã thực hiện việc kiểm tra nhiều ô tô chở khách lưu thông tại khu vực.
Các xe này đều đã chấp hành quy định chỉ chạy xe trống, hoàn toàn không chở khách.
Nhiều tài xế tuyến đường dài cho biết chỉ trước đó đã chạy từ phía Bắc vào bến xe miền Đông để chở khách.
Tuy nhiên sau khi có quy định thì phải điều khiển xe trống trở về.
Theo cơ quan chức năng, trước đó đơn vị đã yêu cầu nhiều phương tiện thuộc diện cấm vào thành phố.
Như xe hợp đồng 9 chỗ trở lên, xe hợp đồng công nghệ quay trở về để đảm bảo yêu cầu chống dịch. Việc kiểm soát này nhằm hạn chế việc đi lại của người dân giữa các tỉnh thành. Thực hiện.
Chỉ đạo của Thủ tướng, tỉnh nào ở tỉnh đó, huyện nào ở huyện đó, xã nào ở xã đó, thôn nào ở thôn đó.
Khu phố nào ở khu phố đó, nhà nào ở nhà đó, từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 4.
Những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh, các lực lượng chức năng đã phối hợp tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý việc sản xuất, vận chuyển, kinh doanh những mặt hàng về y tế, dung dịch vệ sinh.
Và phát hiện xử lý nhiều vụ vi phạm.
Mới đây, đội quản lý thị trường số.
đội quản lý thị trường số chín phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận chín
Kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ nic.
Trụ sở 443/1 đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, quận 9.
Qua kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hai hành vi không có giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm.
Sản xuất gel rửa tay sát khuẩn không có hồ sơ công bố tiêu chuẩn chất lượng.
Tăng vật tạm giữ để xử lý 1.632 chai gel rửa tay khô sát khuẩn.
Lít gel rửa tay khô nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Trước đó, Cục Quản lý Thị trường tp hcm cũng đã xử lý hai vụ vi phạm.
Phạt tiền gần 80 triệu đồng, buộc tiêu hủy 1.200 chai nước rửa tay khô.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định về việc kéo dài thời gian thí điểm hoạt động.
Của Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp hcm trong thời gian 3 năm kể từ ngày 1 tháng 8.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thành phố tiếp tục.
Thí điểm hoạt động của Ban Quản lý An toàn thực phẩm cho đến khi Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép thành lập Sở An toàn thực phẩm hoặc duy trì mô hình ban quản lý an toàn thực phẩm.
Thành lập từ cuối năm 2016 đến cuối năm 2017.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố đã kết thúc thời gian thí điểm 3 năm.
Thành phố cũng là địa phương đầu tiên trên cả nước được thí điểm thực hiện mô hình này.
Trong thời gian thí điểm, Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố đã phát huy sức mạnh.
Khi tập hợp lực lượng thống nhất đầu mối trong giải quyết công việc.
Thực hiện các nhiệm vụ liên quan đến cải cách hành chính, truyền thông, cấp phép và thanh tra về an toàn thực phẩm.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã có buổi họp báo thông tin.
Về vụ cướp xảy ra tại cửa hàng Bách Hóa Xanh ở quận Tân Phú, tp Hcm hôm ngày 28 tháng 3.
Đồng thời đưa ra một số khuyến cáo cho người dân.
Để đảm bảo an toàn không trở thành nạn nhân của các loại tội phạm, nhất là cướp giật trong mùa dịch.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự cho biết đã bắt được các đối tượng liên quan đến vụ cướp.
Gồm Lê Quốc Bảo, Lê Văn Phú và Vũ Quốc Việt đều cùng quê Quảng Ngãi.
Trong đó Quốc Bảo là người điều khiển phương tiện gây án gắn biển số giả.
Quang Phú thực hiện tẩu tán CPU và biển số xe giả.
Còn Vũ Quốc Việt là đối tượng trực tiếp cầm súng uy hiếp nhân viên cửa hàng.
Về khẩu súng thì đây là công cụ hỗ trợ, không phải vũ khí quân dụng, sẽ được xác minh nguồn gốc.